Trong một thông báo đưa ra vào ngày hôm nay, Nga cho biết sẽ gia hạn kế hoạch cắt giảm sản lượng dầu khoảng 500.000 thùng một ngày cho đến cuối tháng 6 năm 2023, một động thái nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt của phương Tây sẽ hết hạn vào cuối tháng 3 năm 2024.
Hồi tháng 2 năm 2023, Nga đã thông báo cắt giảm sản lượng dầu chiếm khoảng 5% sản lượng hàng ngày sau khi các nước phương Tây công bố lệnh trừng phạt mới đối với các sản phẩm dầu của Nga. Russia will cut oil production by 500,000 barrels per day in March. That's according to Deputy Prime Minister Alexander Novak.
Hiện Nga gần đạt mức giảm mục tiêu và sẽ đạt được trong những ngày tới.
Phương Tây đã áp đặt một loạt biện pháp trừng phạt đối với Nga kể từ khi nước này tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, bao gồm cả việc nhắm vào lĩnh vực năng lượng.
Các biện pháp trừng phạt của phương Tây nhằm vào lĩnh vực dầu mỏ của Nga bởi Nga là một trong những nhà sản xuất năng lượng hàng đầu thế giới.
Trong tháng này, Cơ quan Năng lượng Quốc tế IAEA cho biết doanh thu xuất khẩu dầu mỏ của Nga trong tháng 2 năm 2023 đã giảm gần 50% so với cùng kỳ.
cơ quan năng lượng quốc tế iaea cho biết doanh thu xuất khẩu dầu mỏ của nga đã giảm gần năm mươi so với cùng số